Chiều nay ngày 18 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Lưu Vân Sơn.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm Việt Nam.
Của đồng chí Lưu Vân Sơn và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chúc mừng Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc về những thành tựu trong sự nghiệp đi sâu.
Cải cách toàn diện và xây dựng chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc trong những năm qua.
Và nhân dịp Quốc khánh Trung Quốc sắp tới.
Chúc Đảng Cộng sản Trung Quốc với đồng chí Tập Cận Bình là hạt nhân lãnh đạo.
Sẽ tiến hành thành công Đại hội Đảng lần thứ 19.
Tổng Bí thư khẳng định quan điểm nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Là hết sức coi trọng quan hệ với Trung Quốc.
Mong muốn quan hệ Việt Trung luôn phát triển lành mạnh, ổn định.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình và phát triển của khu vực, thế giới.
Hoàn nghênh những tiến triển tích cực trong quan hệ hai đảng, hai nước thời gian qua.
Tổng Bí thư nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác trao đổi lý luận.
Kinh nghiệm thực tiễn về lãnh đạo phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng.
Đào tạo cán bộ giữa hai đảng và sự cần thiết cần trao đổi một cách thẳng thắn.
Chân thành, cởi mở và thực chất để giải quyết các vấn đề trong quan hệ song phương.
Đồng thời đánh giá cao việc Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sang thăm Việt Nam.
Và dự hội nghị cấp cao APEC vào cuối năm nay.
Đồng chí Lưu Vân Sơn chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời hỏi thăm thân thiết và lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Bày tỏ vui mừng trước những thành tiệu mà Việt Nam đã đạt được từ sau Đại hội 12 đến nay.
Tin tưởng rằng nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do đồng chí Nguyễn Phú Trọng làm Tổng Bí thư sẽ tiếp tục giành được những thành tựu to lớn hơn nữa.
Trong sự nghiệp đổi mới và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Đồng chí Lưu Văn Sơn khẳng định Đảng và Nhà nước Trung Quốc hết sức coi trọng.
Việc phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác truyền thống giữa hai đảng, hai nước.
Gửi lời thăm hỏi, chia sẻ của lãnh đạo và nhân dân Trung Quốc đến nhân dân các tỉnh miền Trung.
Về những tổn thất do cơn bão vừa qua gây ra, bày tỏ mong muốn cùng phối hợp chặt chẽ.
Với phía Việt Nam để chuẩn bị và tổ chức thành công chuyến thăm nước ngoài đầu tiên.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sau Đại hội 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Là chuyến thăm chính thức Việt Nam và tham dự hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 năm nay.